Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Hôm nay là thứ Bảy ngày 23 tháng 7. Dùng thanh sắt đánh vào đầu, tát bằng tay đến chảy máu miệng, đó là những hành vi hết sức dã man của Lương Văn Luận, chú huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang. Đang nói, nạn
Vụ việc chính là con ruột của Luận mới chỉ 6 tuổi. Vụ việc được phát hiện sau khi một đoạn video quay cảnh một người đàn ông hành hạ một bé trai được lan truyền trên mạng xã hội.
Chiều ngày 21 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Luận về hành vi ngược đãi, hành hạ con ruột.
Công an cũng đã thu giữ một số vật dụng mà đối tượng đã sử dụng để hành hạ cháu bé.
Trưa qua, trạm cảnh sát giao thông thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đã chuyển giao phương tiện.
Và hai đối tượng trộm xe ô tô có biểu hiện ngáo đá cho công an thành phố Tây Ninh.
Trước đó vào khuya ngày 21 tháng 7, trạm cảnh sát giao thông thị xã Trảng Bàng nhận được tin báo của người dân có đối tượng vừa trộm xe ô tô.
Đang điều khiển xe chạy theo hướng quốc lộ 22B hướng từ thành phố Tây Ninh về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến sáng sớm hôm sau, tổ công tác phát hiện và tiến hành dừng chiếc xe này để kiểm tra.
Trên xe có hai người đàn ông có biểu hiện ngáo đá, tiến hành thử nhanh chất ma túy, cả hai đều dương tính.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng điều khiển xe khai tên là Nguyễn Trường Thi, trú tại thành phố Tây Ninh.
Những vụ tai nạn giao thông liên quan đến nồng độ cồn thường gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
làm chết và bị thương nhiều người, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Và tai nạn do sử dụng rượu bia vẫn là con số đáng báo động khi mỗi ngày có rất nhiều ca cấp cứu tại các bệnh viện.
Ghi nhận sau đây tại Bệnh viện Việt Đức, nơi thường xuyên cấp cứu những ca tai nạn nghiêm trọng.
Do uống rượu bia.
Đây là một bệnh nhân nam 33 tuổi, quê ở tỉnh Quảng Ninh.
Được chuyển đến Bệnh viện Việt Đức trong tình trạng chấn thương ngực, gãy chân tay, tổn thương mạch máu thần kinh.
mỗi ngày bệnh viện việt đức khám cấp cứu khoảng một trăm linh bệnh nhân
trong đó tỷ lệ bệnh nhân tai nạn giao thông chiếm năm mươi chủ yếu là do sử dụng rượu bia
Với các tình trạng bệnh nhân bị tai nạn giao thông khi đến bệnh viện Đức.
Thường trong những cái tình cảnh là tình trạng rất là nặng, người bệnh có rất nhiều các cái chấn thương.
Chúng tôi gọi là đa chấn thương, ví dụ các cái chấn thương phổ biến nhất hay gặp là chấn thương về sọ não.
Người bệnh có thể đến trong những tình trạng lơ mơ, mất tri giác và hôn mê, thậm chí là hôn mê.
Bên cạnh đấy thì có các cái tổn thương thường gặp nữa là cái chấn thương của chỉnh hình.
Gãy các xương chi trên, chi dưới, gãy về cột sống.
Và đặc biệt là có những cái bệnh nhân chấn thương các cái tạng trong ổ bụng, vỡ gan, vỡ thận.
Và thường chuyển đến trong cái tình trạng cấp cứu sốc nặng.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, sang tới quý 2 năm 2000.
Các vụ tai nạn nghiêm trọng liên quan đến rượu bia có chiều hướng gia tăng.
Mới đây nhất, ngày 8 tháng 7 ở tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông làm hai người tử vong.
Trước đó, ngày 2 tháng 6 là vụ việc ở tỉnh Bắc Giang.
cũng khiến 3 người trong một gia đình tử vong tại chỗ, đều do lái xe sử dụng rượu bia.
Để Nghị định 100 thực sự có tác dụng răn đe.
Thì các cơ quan chức năng phải thường xuyên thực hiện việc kiểm tra.
Phát hiện và xử lý các lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Chứ không chỉ làm theo chiến dịch.
Khiến cho ý thức chấp hành của người dân bị ngắt quãng, dẫn tới nhầm luật.
Những ngày gần đây, dư luận xôn xao.
Về thông tin tại xã Ninh Xuân, tỉnh Ninh Bình có thuê một phòng nghỉ trong hang núi.
Có giá lên tới 60 triệu đồng một đêm.
Phòng nghỉ này thực chất là một hõm núi nằm rất sát mặt đất.
Thuộc khuôn viên một cơ sở có tên là Tràng An Passion Homestay and Dê núi 135.
Tại thôn Xuân Áng Nội, xã Ninh Xuân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Được chủ đất xây kín bằng gạch, có trần là hõm núi cao từ 1 đến 2 mét.
Quây kín, có cửa sổ, cửa ra vào và khu vệ sinh riêng biệt.
Nên hõm núi này được ghép tên phòng nghỉ cho sang trọng.
Tuy nhiên vì được xây dựng đã lâu mà không sử dụng.
Nên không khí trong hõm núi rất ẩm ướt, hôi hám.
Trước thông tin đăng tải trên mạng giao bán giá phòng 60 triệu đồng một đêm.
Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình đã thành lập đoàn kiểm tra xác minh.
Hiện cơ sở này dừng hoạt động, đang trong quá trình sửa chữa.
Theo một người trông coi quá trình sửa chữa cơ sở cho biết.
Hình ảnh được chụp trên mạng gồm có giường, chăn, ga gối.
Và một số vật dụng được sắp xếp để chụp ảnh nhằm mục đích quảng cáo.
chứ không phải phục vụ lưu trú.
Đoàn kiểm tra đã yêu cầu cơ sở tháo gỡ những hình ảnh quảng cáo không đúng sự thật trên mạng.
Trên trang đặt phòng Agoda, nơi đăng tải thông tin không đúng sự thật và những trang mạng khác nếu có.
Thưa quý vị khán giả, trong bản tin trước.
Chúng tôi đã thông tin về việc triển khai lắp đặt hệ thống thu phí không dừng.
Tại các trạm cao tốc thu phí trên toàn quốc từ ngày 1 tháng 8 theo quy định của chính phủ.
Cho đến thời điểm này, các trạm thu phí đang nỗ lực hoàn tất việc lắp đặt và vận hành thử.
Để kiểm tra tình trạng hoạt động.
Hiện các đơn vị đã sắp xếp điểm dán thẻ ngay tại điểm vào của trạm thu phí.
Với mong muốn là tạo thuận lợi cho người dân khi lưu thông trên đường cao tốc.
Cầu Giẽ Ninh Bình là tuyến cao tốc đầu tiên do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC quản lý.
Chính thức đi vào thu phí không dừng với 3 trạm thu phí và 28 làn.
Hầu hết người dân lưu thông qua các trạm đều đồng tình với việc dán thẻ ETC. Khi mà đi qua các trạm thu phí thì.
Các bạn thu phí có hướng dẫn tôi là dán thẻ và hoàn toàn miễn phí. Cái đấy thì em thấy nó rất là hợp lý và nó rất là tiện cho người tiêu dùng. Thường thì mình rất là lưu thông qua tuyến đường này là rất là nhiều. Có thể một tuần mình đi khoảng đến 4-5 lượt cơ. Hôm nào mình nhỡ thì mình lại mua thẻ. Sau đợt mùng 1 tháng 8 này là chắc chắn là mình sẽ phải sử dụng thường xuyên ở trong thẻ.
Trong những ngày gần đây, các đơn vị thi công lắp đặt trạm thu phí không dừng.
Đang nỗ lực hỗ trợ người dân dán thẻ ETC và xử lý các sự cố có thể xảy ra. Và đến hôm nay thì bình quân mỗi một ngày công ty VETC đã và đang dán được từ.
Cái thẻ trên cả 4 tuyến. Thì như vậy là với cái hiệu suất hơn 2 tháng vừa qua để thực hiện công tác dán thẻ và tuyên truyền.
Các cơ quan quản lý cho biết là ngày 25 tháng 7 tới đây, tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Và đến ngày 30 tháng 7 sẽ là tuyến Đà Nẵng Quảng Ngãi và tuyến Nội Bài Lào Cai.
Sẽ đi vào hoạt động thu phí không dừng ETC.
Thế nhưng cần có giải pháp và cơ chế giám sát ra sao để đảm bảo hoạt động hiệu quả.
Theo các cơ quan quản lý, tới đây, ngày 25 tháng 7 là tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Đến ngày 30 tháng 7 là tuyến Đà Nẵng Quảng Ngãi và tuyến Nội Bài Lào Cai.
Sẽ chính thức đi vào hoạt động thu phí không dừng ETC ở tất cả các làn.
Giám sát vi phạm này thì chúng ta có cái hệ thống camera làn.
Và tất cả đều được giám sát xử lý cho tất cả các phương tiện là nó thuận tiện nhất.
Và chúng tôi cũng có những cái làn xử lý sự cố khẩn cấp để xử lý và cũng bố trí tất cả các cái lực lượng.
Trong đó có cả cái sự phối hợp rất chặt chẽ của C08 và thanh tra của Tổng.
Cục Đường bộ thì chúng ta sẽ xử lý, và đặc biệt là đối với những tháng đầu, những ngày đầu.
Thì sẽ có những sự linh hoạt nhất định để cho các phương tiện đi qua được thuận tiện nhất.
Nhiều ý kiến đề xuất thẻ ETC có thể tích hợp với thẻ ngân hàng.
Để trả sau trong trường hợp lưu thông qua các trạm thu phí khi chưa kịp nạp tiền.
Về vấn đề này, ông Tô Nam Toàn, Vụ trưởng Vụ Khoa học Công nghệ, Môi trường và Hợp tác Quốc tế.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
giờ này chúng tôi cũng đang kiểm nghi với bộ hợp tác
Bộ Vận tải là sẽ xem xét cho áp dụng giải pháp trả sau.
Đối với các cái xe của các cơ quan quản lý nhà nước, tức là các cái xe biển xanh.
Thì sẽ triển khai thí điểm trước với cái hình thức trả sau.
Và giai đoạn tiếp theo thì có thể áp dụng đối với các doanh nghiệp vận tải lớn.
Mà có thể áp dụng được các hình thức bảo lãnh ngân hàng.
Tức là bảo lãnh cho cái phí thanh toán đường bộ.
Thì chúng tôi cũng sẽ chuyển.
Khai sang áp dụng cho sau hoặc là các người dân.
Các chuyên gia giao thông cũng cho rằng.
Cần có các phương án để xử lý khi xe không đủ điều kiện.
Hay xe có phương án chống đối khi đi vào làn thu phí không dừng.
Sử dụng ETC nó chỉ đạt được hiệu quả khi mà tất cả mọi người đều có sự hợp tác.
Để giúp cho cái việc qua trạm nó được trơn tru, nhanh thoáng.
Và những trường hợp mà.
Vì vô tình mà vi phạm thì chúng ta cũng có thể xem xét một cách thấu tình đạt lý.
Tuy nhiên với những trường hợp mà cố tình, ví dụ như là sử dụng thẻ giả để qua trạm.
Thì rất cần xử lý một cách nghiêm minh.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, toàn bộ hệ thống cao tốc được xây dựng trong thời gian tới.
Sẽ được nhân rộng và áp dụng thu phí không dừng.
Việc người dân ủng hộ và chấp hành tốt khi lưu thông trên các tuyến cao tốc không dừng ETC.
Sẽ có nhiều mặt lợi ích như giảm ùn tắc, giảm ô nhiễm môi trường, tốc độ lưu thông.
Và giúp công khai minh bạch trong hoạt động thu phí.
Xét tuyển đại học năm nay, thí sinh cần lưu ý những gì?
Thông tin chi tiết trong cụm tin sau.
Trước diễn biến giá thịt lợn và giá nguyên liệu thức ăn chăn nuôi có xu hướng tăng cao thời gian gần đây.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã yêu cầu Bộ.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, khẩn trương theo dõi sát diễn biến tình hình giá cả, cung cầu thịt lợn trên thị trường.
Để thực hiện ngay các biện pháp bảo đảm cân đối cung cầu, nguồn cung thịt lợn, thức ăn chăn nuôi và bình ổn giá theo quy định.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo, từ ngày 22 tháng 7 năm 2022 đến 17 giờ ngày 20 tháng 8 năm 2022.
Thí sinh đăng ký, điều chỉnh, bổ sung nguyện vọng xét tuyển đại học năm 2022 không giới hạn số lần.
Việc đăng ký nguyện vọng xét tuyển đối với các phương thức xét tuyển phải thực hiện theo hình thức trực tuyến.
Trên hệ thống hoặc trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Thí sinh sử dụng tài khoản đã được cấp để xử lý thông tin, nhập, sửa, xem thông tin của thí sinh trên hệ thống.
Các nguyện vọng của thí sinh đăng ký xét tuyển vào các ngành.
Các phương thức tuyển sinh ở tất cả các cơ sở đào tạo được xếp thứ tự từ 1 đến hết.
Nguyện vọng 1 là nguyện vọng cao nhất.
Tất cả các nguyện vọng xét tuyển của thí sinh theo các phương thức xét tuyển của cơ sở đào tạo được xử lý nguyện vọng trên hệ thống.
Và mỗi thí sinh chỉ trúng tuyển một nguyện vọng cao nhất trong số các nguyện vọng đã đăng ký khi đảm bảo điều kiện trúng tuyển.
Năm học 2022-2023 không tăng các khoản thu dịch vụ trong nhà trường.
Đây là nội dung văn bản khẩn của Ủy ban nhân dân tp Hcm mới ban hành.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo tiếp tục duy trì và giữ nguyên các nội dung và mức thu các khoản thu dịch vụ.
Hỗ trợ hoạt động giáo dục trên địa bàn tp Hcm, không bao gồm học phí theo quy định đang thực hiện trong năm học 2021-2022.
Để tiếp tục thực hiện cho năm học 2022 2023.
Các khoản này gồm mức thu trường tiên tiến, tổ chức dạy học hai buổi một ngày, tổ chức các lớp học ngoại ngữ.
Tin học, năng khiếu, môn tự chọn, học nghề, tổ chức phục vụ bán chú, vệ sinh các lớp bán chú.
Các khoản thu hộ, chi hộ của ngành giáo dục và đào tạo trong năm 2022.
Mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý được đăng tải trên các báo.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các đơn vị liên quan.
Về việc lập kế hoạch bay hàng ngày phù hợp với slot được xác nhận và phép bay được cấp.
Thông tin đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Trước tình trạng chậm hủy chuyến của các hãng hàng không vừa diễn ra.
Cục Hàng không Việt Nam giao Trung tâm Quản lý Luồng không lưu, Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam.
Kiểm tra đối chiếu kế hoạch bay ngày với danh sách các chuyến bay được xác nhận slot của ngày kế tiếp.
Và phép bay được cấp, từ chối cung cấp dịch vụ đối với các chuyến bay không đúng với slot được xác nhận.
Và phép bay được cấp.
Trường hợp phát hiện chuyến bay sai giờ so với slot đã được xác nhận và phép bay được cấp.
Trung tâm quản lý luồng không lưu có trách nhiệm từ chối phục vụ chuyến bay.
Thông báo cho hãng hàng không và Cục Hàng không Việt Nam.
Trừ các trường hợp chuyến bay không phải xác nhận slot theo quy định của Luật Hàng không Dân dụng Việt Nam.
Hơn 7.100 xe quá tải đã bị phạt trong vòng một tháng.
Đây là thông tin được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết kết thúc tháng cao điểm.
Hơn 13.200 trường hợp, bao gồm khoảng 8.600 lái xe, gần 4.600 chủ phương tiện.
Vi phạm quy định về cơi nới thùng, chở hàng quá tải trọng, quá khổ đã bị xử lý.
Trong đó lỗi quá tải hơn 7.100 xe, lỗi quá khổ gần 1.900 xe, lỗi cải tạo thành thùng gần 1.900 xe.
Nhà chức trách đã phạt hơn 64 tỷ đồng, tạm giữ hơn 350 phương tiện, tước gần 5.400 giấy phép lái xe.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá.
Việc tuần tra xử lý vi phạm quá tải, cơi nới, nồng độ cồn đã đạt kết quả.
Lãnh đạo Bộ yêu cầu sau đợt cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục duy trì kiểm tra xử lý.
Các doanh nghiệp chủ xe không nên có tư tưởng chờ đợi hết đợt cao điểm thì hoạt động trở lại.
Báo điện tử Vietnamnet đăng tải bài viết với nhan đề.
Giá xăng dầu liên tục giảm, ông chủ cửa hàng kêu trời vì lỗ trăm triệu.
Giá xăng dầu giảm mạnh trong kỳ điều hành ngày 21 tháng 7.
Mặc dù đã được dự báo mức giảm này, nhưng nhiều đại lý xăng dầu vẫn khóc vì hàng tồn giá cao chưa bán hết.
Đại diện một doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu cho biết còn tồn 45.000 lít dầu diesel 0,05 S.
Mức giá nhập là 26.590 đồng một lít.
Sau kỳ điều hành ngày 21 tháng 7, giá dầu diesel chỉ còn 24.850 đồng một lít, giảm 1.740 đồng một lít.
Tính ra doanh nghiệp lỗ tới gần 80 triệu đồng.
Nếu kể cả lượng xăng E5, xăng RON 95 thì tồn.
Số lỗ tính ra cũng phải lên đến 100 triệu đồng.
Trong khi đó với những cây xăng nhỏ, lượng bán không đều, nếu như không tính toán cẩn thận.
Việc nhập hàng sẽ lâm vào tình trạng là nhập giá cao và bán giá thấp.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết với nhan đề.
Giúp công nhân không dính tín dụng đen.
Nội dung bài viết đề cập việc dịch bệnh và giá cả leo thang khiến cho nhu cầu vay vốn của công nhân ở Đồng Nai tăng cao.
Nhiều người lao động vay vốn trên mạng xã hội đã lâm vào cảnh bị lừa, tiền mất tật mang.
Do đó, việc Ngân hàng Nhà nước triển khai.
Gói tín dụng 20.000 tỷ đồng với lãi suất bằng một nửa lãi suất cho vay hiện nay.
Là điều mà đông đảo công nhân, người lao động rất mong chờ.
Hai công ty tài chính tiêu dùng thuộc HD Bank và VPBank cho vay 20.000 tỷ đồng cho công nhân lao động.
Chương trình triển khai phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Theo đó, mỗi ngân hàng triển khai gói 10.000 tỷ đồng với mức lãi suất bằng 50% lãi suất thị trường hiện nay.
Để cho vay tất cả các nhu cầu chính đáng của công nhân.